Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Sáng ngày 21 tháng 7, Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã đến thăm tặng quà các thương bệnh binh.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Tại đây, Thượng tướng Lương Cường bày tỏ xúc động khi biết các thương bệnh binh tại trung tâm.
Đều là những đồng chí mang thương tật 81% trở lên.
Hầu hết các thương binh có vết thương bệnh lý đặc biệt nên gặp rất nhiều khó khăn trong sinh hoạt hàng ngày.
Song vẫn giữ vững niềm tin cuộc sống.
Với ý chí, nghị lực của bộ đội Cụ Hồ, Thượng tướng tin tưởng rằng các thương bệnh binh nơi đây.
Tiếp tục kiên trì bền bỉ khắc phục khó khăn, chiến thắng bệnh tật, ổn định cuộc sống gia đình, bản thân.
Và tích cực giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Thượng tướng hoan nghênh và biểu dương tỉnh Hà Nam, các đơn vị doanh nghiệp quân đội.
Đã luôn quan tâm và thực hiện tốt chính sách thương binh, liệt sĩ người có công và chính sách hậu phương quân đội.
Đối với Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, Thượng tướng Lương Cường lưu ý các cán bộ y bác sĩ của trung tâm.
Cần tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, chăm lo tốt hơn nữa đời sống vật chất, tinh thần cho các thương bệnh binh tại trung tâm.
Nhân dịp này, thay mặt Bộ Quốc phòng và đoàn công tác, Thượng tướng Lương Cường đã tặng quà cho các thương bệnh binh.
Và khánh thành khu bệnh xá trung tâm điều dưỡng thương binh Duy Tiên.